Trong 2 ngày, ngày hôm nay mùng 3 và ngày mai mùng 4 tháng 7.
Ngày hội kích cầu du lịch thành phố Hồ Chí Minh và đồng bằng sông Cửu Long được tổ chức tại thành phố Cần Thơ.
Sự kiện này là cơ hội để các bên liên kết, hợp tác xây dựng các sản phẩm du lịch mới, thu hút khách du lịch.
Ngày hội thu hút gần 50 gian hàng của 14 tỉnh thành và 11 đơn vị kinh doanh du lịch với nhiều sản phẩm đa dạng.
Giới thiệu dịch vụ du lịch mới, các điểm đến an toàn của thành phố Hồ Chí Minh và 13 tỉnh thành đồng bằng sông Cửu Long.
Giới thiệu các đường bay mới và các chính sách khuyến mại, giảm giá của các hãng hàng không Việt Nam và vận tải thủy như Vietjet Air, Bamboo Air, Mylink Express.